Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, cùng với cả nước, lực lượng công an thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La đã đồng loạt ra quân, tập trung kiểm tra xử lý các trường hợp sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Sau những ngày đầu ra quân, đa số người dân tại thành phố Sơn La đã chấp hành nghiêm quy định không lái xe khi sử dụng rượu bia.
20 giờ hàng ngày, đội cảnh sát giao thông công an thành phố Sơn La đã thành lập các chốt kiểm tra.
Tuy nhiên, trong số hàng chục phương tiện bị kiểm tra hầu như có ít trường hợp lái xe sử dụng rượu bia.
Từ khi luật phòng chống tác hại rượu bia và Nghị định 100 của Chính phủ có hiệu lực.
Người dân trên địa bàn thành phố Sơn La đã bắt đầu biết về những quy định xử phạt mới này và thực hiện một cách nghiêm túc. Uống rượu bia rồi thì coi như thuê taxi hoặc thuê người lái xe về nhà để đảm bảo an toàn, an toàn cho mình và an.
Tính chung trong toàn tỉnh Sơn La, trong gần 10 ngày qua, lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm tra, lập biên bản xử lý vi phạm.
Đối với 52 trường hợp bị xử phạt vi phạm nồng độ cồn, trong đó xe ô tô là 5 trường hợp, còn lại là xe mô tô.
Trước khi có nghị định thì đội đã tổ chức tuyên truyền sâu rộng đến toàn bộ người dân bằng xe loa, bằng các đài phát thanh của xã phường.
Tết Nguyên đán 2020 đang cận kề, lượng phương tiện tham gia giao thông rất đông, đặc biệt là việc sử dụng rượu bia của người dân vùng cao dịp cuối năm rất cao.
Để bảo đảm an toàn giao thông, Công an tỉnh Sơn La ngoài tuyên truyền hướng dẫn giao thông sẽ kiểm tra xử lý nghiêm khắc các trường hợp điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia và ma túy.